Còn đối với các tỉnh từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ phổ biến ở mức từ 28 đến 30 độ.
Khu vực có nắng nhiều nhất trên cả nước trong ngày hôm nay vẫn tiếp tục là các tỉnh thành từ Đà Nẵng.
Trở vào đến Bình Thuận, Tây Nguyên và Nam Bộ.
Nguyên nhân là bởi thời kỳ này đang là cao điểm của mùa nóng và chưa có bất kỳ hình thế gây mưa nào tác động.
Vì thế mà trên cả ba khu vực này ngày mai tiếp tục có nắng sớm và nhiệt cao.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày mai tại khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận và Tây Nguyên.
Sẽ là khoảng từ 31 đến 33 độ.
Tại Nam Bộ, nhiệt độ tại khu vực miền Tây là trên 34 độ.
Riêng đối với khu vực miền Đông Nam Bộ có thể đạt ngưỡng nắng nóng với mức nhiệt cao trên 35 độ.
Khối không khí lạnh yếu đi, gió trên các vùng biển tiếp tục giảm, hầu hết chỉ còn duy trì với cường độ cấp 3 đến cấp 4.
Nên sóng khá thấp, chỉ dưới 1,75 m, biển không động.
Mưa rông cũng không xuất hiện nên tầm nhìn khá thoáng trên 10 km.
Thời tiết nhìn chung khá thuận lợi cho các hoạt động đánh bắt của bà con ngư.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.